Tại Hà Nội, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã có buổi tiếp đón và chào mừng ngài Bertrand Lortolari sang nhậm chức đại sứ Pháp tại Việt Nam.
Tại buổi đón tiếp, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân chúc mừng ngài Bertrand Lortolari xác nhận nhiệm vụ ở Việt Nam.
Và cho biết trong thời gian qua, quan hệ Việt Nam Pháp đã có nhiều bước phát triển quan trọng.
Việt Nam đánh giá cao chính sách của Pháp tăng cường quan hệ hợp tác kinh tế với Việt Nam.
Tiếp tục duy trì vị trí nhà đầu tư châu Âu lớn thứ ba tại Việt Nam.
Để đưa quan hệ hai nước đi vào chiều sâu hiệu quả hơn nữa.
Thì hai bên phải tích cực trao đổi đoàn các cấp cũng như tiếp xúc bên lề các hội nghị quốc tế.
Hai nước cần tăng cường hợp tác trên lĩnh vực Pháp có thế mạnh và Việt Nam có nhu cầu.
Như cơ sở hạ tầng, công nghệ cao, năng lượng, hàng không vũ trụ, vệ tinh, y tế dược phẩm.
Trong đó chú trọng chuyển giao công nghệ giữa các doanh nghiệp hai nước.